Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân đã có điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng với mức độ dịch ở cấp độ 3.
Để phòng chống dịch covid mười chín, chuyển từ cấp độ 2 lên cấp độ 3 trong đánh giá cấp độ phòng chống dịch covid mười chín.
Từ 12 giờ hôm nay, mùng 3 tháng 1, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội sẽ siết chặt hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Và chỉ cho phép bán mang về và phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Hoạt động tại các cơ quan công sở, hạn chế tiếp khách làm việc trực tiếp tại đơn vị, tăng cường hoạt động làm việc trực tuyến.
Dừng các hoạt động có tập trung từ 20 người trở lên.
Các cơ sở lưu trú, khách sạn, nhà nghỉ được phép hoạt động không quá 50% công suất và phải đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.